Bước vào trung tâm hồi sức tích cực ICU đặt tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Tiền Giang trong những ngày dịch vô cùng phức tạp là triền miên tiếng máy móc.
Xen lẫn những tràng ho dài, khản đặc không ngớt của bệnh nhân COVID-19.
Nơi đây, các y bác sĩ đang chiến đấu giành giật sự sống cho 90 bệnh nhân có diễn biến nặng và nguy kịch.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đào Trọng Thành, trưởng đoàn chi viện của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Là một trong những bác sĩ có vai trò quan trọng với sự sống của bệnh nhân.
Dù mới vừa hết thời gian cách ly y tế sau chuyến đi chống dịch tại Bắc Giang chưa được bao lâu.
Bác sĩ Đào Trọng Thành lại tiếp tục lên đường vào điểm nóng Tiền Giang.
Đây là lần thứ hai anh xung phong vào tâm dịch.
Dẫu biết đây là một chuyến đi trường kỳ, đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Nhưng khi bệnh viện gọi tên, anh tiếp tục lên đường tiếp sức cho miền Nam.
Bước ra khỏi khu điều trị với chiếc áo ướt đẫm mồ hôi, anh kể.
Nhân lực tại địa phương mỏng, đặc biệt là số lượng bác sĩ hồi sức và điều dưỡng còn ít.
Và trung tâm mới được thành lập nên sự đồng bộ phối hợp giữa các khâu chưa được nhuần nhuyễn.
Nên còn có nhiều khó khăn.
Do đó, đoàn công tác của Bệnh viện Hữu nghị chi viện cho Tiền Giang gồm 9 người.
Vừa tham gia trực tiếp công tác điều trị, vừa đào tạo công tác chuyên môn cho các nhân viên y tế tại trung tâm.
Đợt dịch thứ tư và cũng là đợt dịch có diễn biến vô cùng phức tạp.
Bởi tính đến nay, số ca mắc và tử vong cao kỷ lục.
Nên với bác sĩ Thành nói riêng và các y bác sĩ Nam Tiến chống dịch nói chung.
Đều mong muốn người dân hãy nghiêm túc hơn nữa cùng chính phủ, cùng ngành y tế chống dịch.
Để ngày về của các y bác sĩ Nam tiến ngày càng được ngắn lại.
Được sớm trở về với tiếng gọi thiêng liêng của hai chữ gia đình.